Ngày 5 tháng 12, tại khu du lịch Hồ Núi Cốc, tỉnh Thái Nguyên, Tổng cục Thể dục Thể thao và Liên đoàn Đua thuyền Việt Nam.
Phối hợp với tỉnh Thái Nguyên tổ chức khai mạc giải đua thuyền Cup Canoeing toàn quốc năm 2024.
Với sự tham gia của gần 300 vận động viên đến từ 17 tỉnh thành phố trong cả nước.
Các vận động viên tranh tài ở 36 nội dung thuộc ba nhóm cự ly gồm 200 m, 500 m và 1.000 m.
Trong ngày khai mạc, các đội đã tham gia thi ở nội dung cự ly 1.000 m.
Giải đua thuyền Cúp Canoeing toàn quốc là giải thường niên và quy mô lớn nhất trong hệ thống thi đấu quốc gia.
Đây là giải đấu nhằm đánh giá trình độ của các vận động viên đua thuyền trong cả nước.
Qua đó giúp các nhà chuyên môn tuyển chọn những gương mặt xuất sắc bổ sung vào đội tuyển quốc gia.
Kết thúc ngày thi đấu đầu tiên, ban tổ chức đã trao huy chương cho các đội ở nội dung canoeing 4 người 1.000 m.
Canoeing một người 1.000 m, kayak 4 người 1.000 m. Theo kế hoạch, giải sẽ kết thúc vào ngày 7 tháng 12.